Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân.
Chương trình hôm nay thứ Sáu ngày 20 tháng 1 có những nội dung chính sau đây.
thời sự sáng của truyền hình nhân dân
Của Trung Quốc. Dự án có tổng mức đầu tư gần 160 tỷ đồng, chiều dài cầu phao là 114 m.
chiều rộng là 12 m, tải trọng thiết kế 60 tấn, gồm hai làn xe. Đơn vị thi công dự án là công ty.
Trách nhiệm hữu hạn xây dựng Mạnh Tùng. Khi cầu phao hoàn thành và đi vào hoạt động sẽ thúc đẩy.
Giao thương hàng hóa xuất nhập khẩu, phát triển kinh tế giữa hai địa phương Móng Cái Việt Nam.
Và Đông Hưng Trung Quốc nhằm giảm thiểu phương tiện vận tải bị phụ thuộc vào nước thủy triều.
Hạn chế tối đa ảnh hưởng trực tiếp từ tác động của thời tiết như hạn hán, lũ, thiên tai đối với.
Hoạt động vận chuyển hàng hóa, từ đó góp phần thúc đẩy mạnh mẽ kinh tế xã hội của hai địa phương.
Biên giới phát triển. Thực hiện chương trình hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến.
Biên giới Việt Trung, hôm qua Công an tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận 10 nạn nhân do Công an huyện Tân Hoa.
Thành phố Lâu Để, tỉnh Hồ Nam Trung Quốc trao trả. Đây là các nạn nhân được công an Trung Quốc.
Giải cứu từ các vụ buôn bán người.
Các nạn nhân đều là nữ giới với tuổi đời còn rất trẻ, sống tại nhiều địa phương khác nhau như Lào Cai.
Yên Bái, Thái Nguyên, Hà Giang. Do cuộc sống khó khăn, trình độ hiểu biết hạn chế lại nhẹ dạ cả tin.
Nên bị các đối tượng xấu lợi dụng thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo rồi móc nối với các đối.
Tượng trong đường dây mua bán người bên Trung Quốc để đưa các cô gái xuất cảnh trái phép lừa bán.
Qua biên giới, sau khi tiếp nhận, các nạn nhân sẽ được cơ quan chức năng hỗ trợ, ổn định tâm lý.
và đưa về đoàn tụ cùng gia đình.
Việc trao trả các nạn nhân thể hiện tinh thần hợp tác hữu nghị giữa hai nước Việt Trung.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là các vụ buôn bán người.
Trong những ngày cả nước hân hoan đón xuân mới, kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã tìm về xã Kim Bình, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Nơi diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng vào tháng 2 năm 1951.
Quê hương cách mạng đang đổi thay từng ngày.
Năm nay không chỉ chào đón xuân mới ấm no hơn, người dân nơi đây còn đang rất vui mừng.
Vì di tích lịch sử quốc gia Kim Bình chuẩn bị được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Đây là khu di tích Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng đã được trùng tu, tôn tạo theo nguyên mẫu.
Tháng 2 năm 1951, Kim Bình được Trung ương Đảng, Bác Hồ chọn làm địa điểm tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng.
là một trong những người được phục vụ cho đại hội đại biểu toàn quốc
Năm xưa, ông Ma Quang Ngân, 84 tuổi, thôn Đồng Cột, xã Kim Bình nhớ lại những kỷ niệm chuẩn bị cơ sở vật chất phục vụ cho đại hội.
Kỳ cách mạng, ngày 3 tháng 2 năm 1930 mãi mãi là dấu son, là bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Từ đây, cách mạng Việt Nam thuộc quyền lãnh đạo tuyệt đối của giai cấp công nhân mà đội tiên phong là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại buổi giao lưu, khán giả cả nước đã được gặp mặt những nhân chứng để cùng ôn lại những ngày đầu gian khổ.
Đầy chông gai của phong trào cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh những năm 40 của thế kỷ trước tại Việt Bắc.
Nơi Trung ương Đảng, Chính phủ, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Bộ Tổng tham mưu lãnh đạo.
Chuẩn bị lực lượng cho cuộc kháng chiến toàn quốc chống Pháp.
Chương trình Sáng mãi niềm tin theo Đảng là cơ hội để khơi gợi lại trong mỗi người con Việt Nam.
Niềm tự hào về truyền thống cách mạng, lòng biết ơn các thế hệ cha anh đi trước.
Hiểu sâu sắc hơn về những năm tháng chiến đấu anh dũng, có thắng lợi vẻ vang.
Có đau thương mất mát, qua đó thêm trân trọng giá trị của hòa bình mà chúng ta đang sống hôm nay.
Chương trình Sáng mãi niềm tin theo Đảng cũng là dịp để báo Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân cùng các cơ quan ban ngành, các doanh nghiệp, nhà hảo tâm tổng kết lại.
Các hoạt động tri ân các mẹ Việt Nam anh hùng, người có công với cách mạng.
Học sinh nghèo vượt khó được tổ chức tại ba tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch trả lời.
Về thông tin xây dựng cáp.

Tết của những người lính quân hàm xanh vùng biên.
Thưa quý vị và các bạn, xung quanh những thông tin khác nhau về dự án xây dựng cáp treo tại hang Sơn Đoòng.
Đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã khẳng định.
Quan điểm của Bộ là việc bảo vệ các di sản thiên nhiên và văn hóa.
Luôn đi liền với việc phát huy giá trị của di sản, phục vụ con người, mang lại lợi ích kinh tế.
Việc xây dựng cũng phải báo cáo.
Xin ý kiến của Thủ tướng Chính phủ, quá trình xem xét các dự án phải đặc biệt chú ý đến tác động môi trường.
Và văn hóa xã hội của cả khu vực, đảm bảo phát triển bền vững.
Đối với khu vực có giá trị đặc biệt và nhạy cảm như hang Sơn Đoòng.
Cũng như vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng thì việc đầu tư phát triển.
Trong đó có dự án xây dựng cáp treo nhất thiết phải có ý kiến của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Các cơ quan liên quan.
Vì vậy, mọi hoạt động ảnh hưởng, tác động đến vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng nói chung.
Và hang Sơn Đoòng nói riêng đều phải hết sức thận trọng và tuân thủ các quy định về bảo vệ di sản.
Các quy định của pháp luật Việt Nam và Công ước quốc tế về bảo vệ di sản.
Ban quản lý phố cổ Hà Nội vừa tổ chức khai mạc các chương trình hoạt động văn hóa mừng Đảng, mừng Xuân.
Chào đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 với chủ đề Tết Việt.
Năm nay, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội tổ chức nhiều hoạt động văn hóa.
Nhằm mục đích tái hiện Tết cổ truyền dân tộc từ ngày 19 tháng 1 đến hết ngày 12 tháng 2 năm 2020.
Trong ngày khai mạc, các hoạt động giới thiệu và trình diễn ba dòng tranh dân gian Hàng Trống, Đông Hồ, Kim Hoàng.
Thu hút đông đảo người dân và khách tham quan.
Cái chỗ đứng của tranh dân gian trong nhà nó mang cái không khí rất là ấm cúng mà.

Nó không đòi hỏi cầu kỳ như là ghế lọ và đồ nội thất nọ lọ kia.
Tức là cổ cũng được, kim cũng được. Thậm chí ngày xưa các cụ coi nhà tranh vách đất.
Bốn cái đinh tre gắn vào vách đất cũng vẫn được.
Tại ngôi nhà di sản 87 Mã Mây và trung tâm giao lưu văn hóa phố cổ 50 Đào Duy Từ.
Sẽ diễn ra các hoạt động tái hiện lại không gian đón Tết của một gia đình đồng bằng Bắc Bộ xưa.
Và không gian triển lãm giới thiệu ảnh Tết xưa của Viện Thông tin Khoa học Xã hội Việt Nam.
Nhằm mang đến cho người tham gia có cơ hội được trải nghiệm một không gian Tết độc đáo.
Mang nhiều ý nghĩa văn hóa truyền thống.
Đặc biệt của cái năm 2017 này nữa thì chúng tôi có đưa cái nếp nhà của người vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Chuẩn bị cái không khí đón Tết tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ 50 Đào Duy Từ.
Cũng mong muốn rằng là ngoài những cái du khách trong và ngoài nước rồi, đặc biệt là những cái người dân.
Trong khu phố cổ Hà Nội, khi người ta tìm được về cái không khí của cái văn hóa Tết truyền thống.
Thì người ta cũng sẽ hiểu thêm hơn nữa về cái văn hóa của cái người đồng bằng Bắc Bộ người ta chuẩn bị.

Đến ngày 12 tháng 2, tại Trung tâm Thông tin Di sản Phố Cổ 28 Hàng Buồm sẽ diễn ra nhiều hoạt động khác như trình diễn thư pháp và vẽ tranh dân gian.
Vẽ tranh hoa văn bằng chất liệu hiện đại và trưng bày các ứng dụng sản phẩm mỹ thuật truyền thống.
Ngoài ra, các buổi biểu diễn âm nhạc truyền thống cũng được tổ chức tại các điểm di tích trong khu phố cổ Hà Nội.
Hiện đang là cao điểm phục vụ nhu cầu đi lại trong dịp Tết Đinh Dậu tại ga Sài Gòn.
Mỗi ngày tại ga có từ 12 đến 16 nghìn lượt hành khách đi lại.
Số lượng hành khách gia tăng mạnh đã tạo áp lực không nhỏ cho việc phục vụ, bảo đảm hoạt động của ga.
Để các chuyến tàu đưa khách về quê đón Tết diễn ra tốt đẹp, ga Sài Gòn đang dồn lực phục vụ hành khách một cách tốt nhất có thể.
Theo nhà ga Sài Gòn, hiện tại công tác bán vé tàu Tết cơ bản đã hoàn tất.
Tuy nhiên, người dân vẫn còn có cơ hội để mua vé vì lượng vé khách trả lại mỗi ngày khoảng hơn 400 vé.
Với số lượng hành khách đi lại tại ga trung bình từ 12 đến 16 ngàn người mỗi ngày.
Ga Sài Gòn đã tăng cường thêm nhiều chuyến tàu, đồng thời cũng chuẩn bị tốt công tác phục vụ, đảm bảo sự yên tâm cho hành khách khi lên tàu.
Những ngày giáp Tết, lượng người tại ga đông cũng là thời điểm dễ xảy ra mất trật tự, phát sinh các loại tội phạm.
Do đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự trong và bên ngoài nhà ga luôn được quan tâm chú trọng.
Các lực lượng bảo vệ của ga phối hợp với Công an quận 3, Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an tổ chức nhiều tổ công tác liên tục tuần tra, bảo vệ tài sản cho người dân cũng như phát hiện, xử lý những đối tượng có vé, trèo kéo người dân mua vé không hợp lệ, các đối tượng trộm cắp tài sản của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, càng gần Tết, nhu cầu mua sắm, sử dụng thực phẩm càng tăng cao.
Cùng với đó, việc chọn lựa thực phẩm bảo đảm an toàn chất lượng luôn được người tiêu dùng lưu tâm.
Chính vì vậy, sự vào cuộc của các ngành chức năng sớm chấn chỉnh những trường hợp vi phạm trong sản xuất kinh doanh sẽ góp phần bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm nay.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu, chợ Đông Hà đã bắt đầu nhộn nhịp hơn ngày thường.
Trước các thông tin phản ánh tình trạng thiếu an toàn trong sản xuất, kinh doanh thực phẩm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và vấn đề hàng giả, hàng nhái, hàng hết hạn sử dụng, kém chất lượng.
Khiến các gia đình luôn ưu tiên mua sắm tại cơ sở kinh doanh, buôn bán có uy tín.
Đến Tết là sợ ngoài thì bán như cái lồn nào.
Mình tìm chị em mà buôn bán cả năm cả đời trung hàng này thì mua cho chắc chắn.
Để về mà dùng vào ngày Tết an toàn.
Tết Nguyên đán năm nay, Ban chỉ đạo liên ngành an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Trị.
Đã triển khai các đoàn thanh kiểm tra chuyên ngành và liên ngành kết hợp với tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Theo đánh giá chung, phần lớn các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Chấp hành đúng các quy định về an toàn thực phẩm.
Các loại thực phẩm bày bán có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và được bảo quản theo đúng quy định của pháp luật.
Trên những cái sản phẩm là chúng tôi đã dán tem phụ và công bố.
Trong tem phụ thì đã có là nhập khẩu từ nước nào.
Và thành phần trong từng cái tờ nhập khẩu rất rõ ràng.
Và đặc biệt nếu mà khách hàng nào mà ví dụ có yêu cầu cao hơn.
Về những cái thủ tục giấy tờ, ví dụ như vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hay là ví dụ như quyết định công bố sản phẩm.
Thì chúng tôi vẫn có tờ công bố sản phẩm.
Cũng giống như vệ sinh an toàn thực phẩm.

Tuy nhiên, qua kiểm tra các ngành chức năng cũng phát hiện răn đe.
Và xử lý một số cơ sở sản xuất thực phẩm.
Chưa đảm bảo điều kiện sản xuất về trang thiết bị, dụng cụ.
Bên cạnh đó, các đoàn thanh kiểm tra còn phát hiện nhiều hàng.
Không đảm bảo chất lượng.
Trong đó nhiều nhất là hàng không chứng minh được xuất xứ.
Hàng cận hạn, quá hạn.
Và hàng không có hồ sơ công bố.
Những cái hàng không đảm bảo chất lượng.
Ví dụ như là cận hạn, hết hạn.
Và không rõ nguồn gốc.
Thì buộc phải tiêu hủy.
Còn hạn mà những cái mặt hàng mà không có công bố.
Thì chúng tôi cho làm lại cái xét nghiệm lại cái chất lượng.
Nếu đạt yêu cầu cho tiêu thụ.
Bên cạnh những cái vi phạm về cái chất lượng.
Thì những cái hành vi vi phạm về cái bán hàng giả, hàng nhái.
Thì tuyệt đối cấm không được trong cái đợt này.
Với việc triển khai quyết liệt và đồng bộ công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
tết bính thân năm hai nghìn mười sáu
2016.
Tỉnh Quảng Trị sẽ thực hiện được mục tiêu.
Không để xảy ra ngộ độc thực phẩm trong dịp Tết.
Đảm bảo thực phẩm an toàn và chất lượng.
Khi lưu thông và sử dụng.
Góp phần mang đến cho người dân những ngày Tết vui tươi.
An toàn và lành mạnh.
Tết đến là dịp mọi người sum vầy bên gia đình.
Nhưng với những người lính biên phòng.
Đồn biên phòng Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Đều xác định nhiệm vụ của mình.
Là cống hiến để bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Và bảo vệ biên giới quốc gia.
Do đó, đồn biên phòng Môn Sơn đã triển khai lực lượng.
Cùng phối hợp với các lực lượng chức năng ở địa phương.
Đặc biệt là cấp ủy chính quyền địa phương.
Lực lượng công an dân quân xã Môn Sơn.
Tổ chức tuần tra kiểm soát bảo vệ biên giới.
Tết năm nay, đơn vị được huy động 70% quân số ở lại trực Tết.
Tuy công việc lúc nào cũng phải sẵn sàng chiến đấu.
Nhưng việc chuẩn bị đón Tết cổ truyền.
Vẫn luôn được Ban chỉ huy đồn biên phòng Môn Sơn chú trọng.
Nhiều hoạt động vẫn diễn ra thường xuyên.
Như tổ chức thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn.
Đơn vị còn dành quà gửi đến gia đình cán bộ, chiến sĩ.
Đồng thời làm tốt công tác tư tưởng.
Để các chiến sĩ yên tâm ở lại thực hiện nhiệm vụ.
Nhất là những cán bộ chiến sĩ trẻ.
Những chiến sĩ lần đầu tiên ở lại trực Tết.
Đây là Tết đầu tiên em ở tại đơn vị xa nhà, xa quê hương.
Nhưng mặc dù là vẫn cảm thấy muốn ở nhà ăn Tết.
Nhưng vì thực hiện nghĩa vụ của mình.
Nên em ở lại trực Tết.
Ngoài việc chăm lo cho cả vật chất lẫn tinh thần.
Cho cán bộ chiến sĩ ở lại trực Tết.
Các anh còn tổ chức giúp nhân dân trong vùng phát triển kinh tế.
Mỗi cán bộ chiến sĩ hướng dẫn bà con.
Từ việc chăn nuôi gia súc, gia cầm, che chắn chuồng trại.
Kỹ thuật trồng trọt.
Vừa thăm hỏi chúc Tết các gia đình chính sách.
Người nghèo, người neo đơn.
Chính những hoạt động này giúp các chiến sĩ gần đồng bào hơn.
Nắm được tâm tư nguyện vọng của bà con.
Động viên bà con bám đất bám làng.
Cùng bộ đội biên phòng bảo vệ cho cuộc sống bình yên.
Với khẩu hiệu thực hiện năm cùng với nhân dân.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Cùng nói tiếng địa phương.
và cùng đồng bào giữ biên cương Tổ quốc.
Đến nay, các chiến sĩ trong đồn cơ bản nói.
Và hiểu được tiếng của dân bản địa nơi đây.
Cũng vì lẽ đó, các chiến sĩ luôn được dân tin yêu và đùm bọc.
Các chú bộ đội ở đây nhiệt tình lắm.
Không những giữ bình yên cho người dân.
Mà các chú bộ đội còn tặng quà.
Cho con giống, cây giống.
Để người dân chúng tôi phát triển kinh tế.
Cảm ơn các chú bộ đội nhiều.
Xác định được nhiệm vụ của lực lượng bộ đội biên phòng là.
Quản lý bảo vệ biên giới và giữ gìn an ninh trật tự.
Khu vực biên giới nơi đơn vị phụ trách.
Do vậy, đơn vị ngoài việc tổ chức cho cán bộ chiến sĩ vui Tết đón xuân.
Như tổ chức giao lưu hoạt động văn hóa văn nghệ.
Và các hoạt động thể dục thể thao như bóng đá, bóng chuyền.
Bên cạnh đó, đơn vị đã tăng cường các lực lượng đội công tác địa bàn.
Để tuần tra kiểm soát khu vực.
Nhằm phát hiện và ngăn chặn các hoạt động trái pháp luật.
Của các loại đối tượng lợi dụng vào dịp Tết Nguyên đán.
Xuân đang tràn về, lòng người xa quê ai cũng trộn rộn.
Nhưng với tinh thần đồn là nhà, biên giới là quê hương.
Đồng bào chiến sĩ là anh em ruột thịt.
Các chiến sĩ biên phòng cũng tìm vui bên nhiệm vụ mà đất nước giao phó.
Một mùa xuân, một năm mới lại về.
Người chiến sĩ tự hào thêm một mùa xuân, thêm một tuổi quân mới.
Và các anh vẫn ngày ngày bám trụ nơi mảnh đất vùng biên.
Giúp bà con vùng biên có một mùa xuân ấm áp.
Và bảo vệ vững chắc từng tấc đất thiêng liêng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng về làng nghề nuôi cá chép đỏ.
Để phục vụ cúng ông Công ông Táo 23 tháng Chạp.
Năm nay được xem là năm được mùa được giá.
Với người dân làng Thủy Trầm, xã Tuy Lộc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Từ nhiều ngày nay, các thương lái đã tập trung ở đây.
Để thu mua nguồn hàng phục vụ khắp tỉnh thành phía Bắc.
Từ ngày 17 tháng 12 âm lịch.
Cả làng Thủy Trầm nhộn nhịp bơm nước, kéo lưới, tát ao vớt cá chép.
Phục vụ người dân miền Bắc cúng ông Công, ông Táo ngày 23 tháng 12 âm lịch.
Tính đến thời điểm này, hầu hết lượng cá đã được bán buôn hết cho thương lái.
Các hộ nuôi cá chép đỏ chỉ còn lại rất ít để bán lẻ.
Việt Trì đem có mấy chục cân thì bán có 120 cân thôi.
Năm nay thì con cá nó cũng ít hơn mọi năm.
Giá cả thì nó cũng cao hơn một tí năm ngoái.
Nghề ươm nuôi cá chép đỏ ở làng Thủy Trầm bắt đầu từ những năm 1960.
Theo trưởng làng nghề nuôi cá thôn Thủy Trầm.
Năm nay cả làng có hơn 300 hộ nuôi cá.
Diện tích 26 ha, cung cấp khoảng 50 tấn cá cho khắp các tỉnh miền Bắc.
Tình hình kinh doanh cá chép đỏ năm nay có thể coi là rất thành công.
Khi giá cá cao hơn so với mọi năm.
2 tháng Chạp thì hôm qua là 20.
Thì tất cả các đầu mối của các huyện thành thị về lấy thì có đông hơn.
Có thể nói là cơ bản là cái ngày 21 tháng Chạp.
Thế hôm nay 22 thì như vậy là cái lượng cá mà còn lại để mà bố trí chuyển đi.
Thì như vậy là ít hơn.
giá của cá chép đỏ thủy trầm năm nay thường giao động trong khoảng từ tám mươi đến một trăm mười đồng một kg

còn nhiều cũng giao động trong khoảng từ tám mươi đến một trăm mười đồng một kg
Cũng đến gần trăm triệu đồng một vụ cá.
Đối với người dân Thủy Trầm.
Cá chép đỏ không chỉ là một nghề.
Mà còn là nguồn thu nhập chính.
Giúp họ có một cái Tết đủ đầy, ấm no.
Hướng của chính quyền địa phương xã.
Tiếp tục chỉ đạo cho bà con nhân dân.
Sẽ ổn định và mở mang diện tích.
Và có thể là.
Quy hoạch dồn điền đổi thửa cho nó rộng ra.
Bây giờ còn một số diện tích nó còn manh mún.
Cái thứ hai nữa.
Tiếp tục là sẽ nâng cao chất lượng cho con cá.
Cái thứ ba.
Mong muốn là của chính quyền địa phương.
Sẽ cũng đề nghị các cấp, các ngành.
Chúng ta sẽ có những cái phối hợp.
Tạo điều kiện làm sao có những mối liên doanh liên kết.
Giữa các cái nhà.
Nhà chăn nuôi.
Người dân Thủy Trầm vất vả chăm cá.
Từ tháng 4 cho tới tháng Chạp.
Bắt đầu vào mùa lại được giá cao.
Nên cả làng ai cũng háo hức.
Với hàng trăm ao cá lớn nhỏ được chăm sóc tỉ mỉ.
Nên người dân Thủy Trầm năm nay.
Sẽ được đón một cái Tết đủ đầy.
Trong phần tin quốc tế.
Hàn Quốc nâng cao cảnh giác quốc phòng.
Chuyến tàu hỏa đầu tiên từ Trung Quốc tới Anh đến đích.
Hôm qua, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết.
Nước này đang cảnh giác cao.
Trước thông tin Triều Tiên có thể tiến hành.
Một vụ thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
theo truyền thông hàn quốc
nước này đang cảnh giác cao
Triều Tiên dường như đã chế tạo mới.
Hai tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Và việc thử nghiệm có khả năng diễn ra sớm hơn.
So với dự kiến.
Hai tên lửa này được lắp vào bệ phóng di động.
Và có thể phóng bất cứ khi nào có mệnh lệnh.
Của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Tuy không rõ thời điểm Triều Tiên phóng thử hai tên lửa này.
Nhưng phía Mỹ cho rằng những tên lửa này.
Đã được di chuyển đến các địa điểm phóng.
Vào khoảng ngày 9 tháng 1 vừa qua.
Hướng về phía tây Thái Bình Dương.
Có những nguồn tin cho rằng.
Vụ thử có thể được tiến hành.
Trùng với dịp Tổng thống đắc cử Mỹ.
Donald Trump nhậm chức vào ngày 20 tháng 1.
Cựu nhân viên cơ quan tình báo Trung ương Mỹ.
Đã được gia hạn cư trú.
Tại Nga thêm 3 năm nữa.
Điều này có nghĩa là theo luật định.
Vào năm sau, Snowden sẽ có quyền.
Đệ đơn xin nhập quốc tịch Nga.
Luật sư của cựu nhân viên CIA Edward Snowden.
Cho biết trong khoảng thời gian gần 4 năm.
Sinh sống tại Nga.
Snowden không hề vi phạm pháp luật.
Cũng như không có lời phàn nàn nào.
Về sinh hoạt của anh ta ở nước sở tại.
Chính vì vậy, sau 5 năm Snowden cư trú tại Nga.
Anh này sẽ đủ điều kiện để xin nhập quốc tịch.
Trước đó, Mỹ đã hủy hộ chiếu của Snowden.
Sau khi nhiều tài liệu về chương trình.
Theo dõi điện tử của CIA.
Bị Snowden công bố.
Snowden được cho tị nạn ở Nga.
Sau khi tiết lộ thông tin mật.
Về các hoạt động gián điệp của Mỹ.
Người thất nghiệp Phần Lan.
Đã nhận được thu nhập cơ bản vô điều kiện.
Lần đầu tiên.
Từ chính phủ.
Mỗi người sẽ nhận được 560 euro.
Trong vòng 2 năm tới.
Một khoản thu nhập 560 euro.
Được miễn thuế mỗi tháng.
Là số tiền mà 2.000 người thất nghiệp thí điểm.
Tại Phần Lan sẽ nhận được trong vòng 2 năm tới.
Cho dù trong khoảng thời gian này.
Họ tìm được công việc hay chỉ nằm dài ở nhà.
Viện Bảo hiểm xã hội Phần Lan cho hay.
Khoản tiền này sẽ được chuyển vào tài khoản.
Của người thất nghiệp đều đặn mỗi tháng.
Thậm chí ngay cả khi họ đã tìm được việc rồi.
Hoặc là bắt tay kinh doanh một cái gì đó.
Họ cũng không cần thông báo.
Cũng theo Viện Bảo hiểm xã hội Phần Lan.
Khoản thu nhập cơ bản vô điều kiện này.
Sẽ thay thế cho tất cả các khoản phúc lợi khác.
Nhưng xét về lâu dài, khoản tiền này.
Chính là để hỗ trợ cho người dân.
Khi mà robot và công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Có thể thay thế phần lớn lực lượng lao động.
Chuyến tàu hỏa chở hàng đầu tiên.
Xuất phát từ tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Đã đến đích cuối cùng là London, Anh.
Kết thúc hành trình dài hơn 12.000 km.
Chuyến tàu vận tải từ Chiết Giang, Trung Quốc.
Đã đến London.
Sau hành trình dài 18 ngày.
Thời gian chỉ bằng một nửa so với vận tải thông thường.
Bằng đường biển.
Trong hành trình dài hơn 12.000 cây số.
Chuyến tàu đã đi qua Kazakhstan, Nga, Belarus.
Ba Lan, Đức, Bỉ và Pháp.
Trước khi đến chặng dừng chân cuối cùng là Anh Quốc.
Chuyến tàu mang theo 34 container hàng hóa.
Theo Thủ tướng Anh Theresa May.
Mối quan hệ với Trung Quốc.
Đang ở thời điểm vàng.
Và nước Anh sẽ đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ.
Vào Trung Quốc sau sự kiện Brexit.
Việc gia tăng các tuyến nối Trung Quốc và châu Âu.
Là một phần trong.
Chiến lược được Bắc Kinh đưa ra vào năm hai nghìn.
Nhằm thúc đẩy liên kết cơ sở hạ tầng với châu Âu.
Dọc theo các tuyến mậu dịch con đường tơ lụa trước đây.
Các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Stanford của Mỹ.
Vừa phát minh ra một loại pin lithium.
Có thể xóa đi mối lo lắng.
Về cháy nổ pin trên các thiết bị hiện nay.
Loại pin này có khả năng tự dập đám cháy.
Trong trường hợp thiết bị phát nổ.
Pin lithium có chứa các ion lithium.
Di chuyển từ cực dương tới cực âm.
Khi pin đang được.

Và ngược lại khi pin được sạc.
Chất điện phân dễ cháy giúp thúc đẩy quá trình này.
Trong khi một miếng phân cách hai điện cực.
Để ngăn chúng tiếp xúc với nhau.
Nếu đoạn phân cách này gặp trục trặc.
Pin có thể bị quá nhiệt, nổ và dẫn đến hỏa hoạn.
Các nhà nghiên cứu đã thiết kế ra một miếng phân cách mới.
Được làm bằng chất chống cháy có tên là.
Được đựng bên trong một lớp vỏ polymer bảo vệ.
Khi pin bị quá nhiệt.
Lớp polymer sẽ tan chảy.
Giải phóng chất triphenyl phosphate vào chất điện phân.
Từ đó giúp dập tắt đám cháy trong vòng 0,4 giây.
Một công ty có tên là Daqri cho biết.
Họ sắp tung ra thị trường sản phẩm mũ bảo hiểm thông minh.
Hỗ trợ cho người lao động trong môi trường sản xuất công nghiệp.
Mũ bảo hiểm của Daiquiri được thiết kế bề ngoài.
Giống như những chiếc mũ bảo hiểm thông thường.
Nhưng lại được tích hợp những công nghệ cao cấp.
Để hỗ trợ công việc.
Chiếc kính bảo vệ mắt giờ đây giữ thêm vai trò.
Là một màn hình hiển thị.
Trong khi các camera và các cảm biến trên thiết bị.
Lại đóng vai trò ghi nhận lại môi trường làm việc xung quanh.
Người đội nó có thể thấy trước được.
Các bức tường trong công trình dẫn tới đâu.
Các thiết bị điện hay đường nước nằm ở đâu.
Chiếc mũ nặng trên 1 kg.
Nhưng Dakri cho biết.
Việc đeo nó làm việc cả ngày không thành vấn đề.
Daqri cũng cho biết chiếc mũ thông minh này.
Cũng sẽ có khả năng tương tác với điện thoại.
Và đồng hồ thông minh.
Để giúp người dùng tăng cường sự kiểm soát với thiết bị.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.